Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quảng Ngãi cho biết vừa triệt phá nhóm đối tượng vị thành niên thực hiện nhiều vụ đột nhập trộm cắp tài sản.
Nhóm đối tượng gồm Trương Thái Phiên sinh năm 2001, Nguyễn Thị Thu Hiền sinh năm 2000, Phan Thị Trường Vi sinh năm 2000 đều trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Từ tháng 5 năm 2015 đến nay, nhóm vị thanh niên này đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi và huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Bước đầu cơ quan công an tạm giữ 7 triệu 700 ngàn đồng, ba nhẫn vàng cùng nhiều tăng vật khác liên quan đến vụ án. Vụ việc vẫn đang được công an tp Quảng Ngãi tiếp tục điều tra làm rõ.